Cảm ơn ông Nguyễn Tiến Dĩnh đến với chương trình của chúng tôi ngày hôm nay. Theo kết quả một cuộc khảo sát mới đây do Ban Tổ chức Trung ương tiến hành.
Tính đến thời điểm hiện tại, trên toàn quốc có hơn 230.000 cán bộ công chức xã, phường, thị trấn.
Số cán bộ bán chuyên trách xã cũng lên tới 190.000 người.
Bình quân các địa phương phải dành 16% ngân sách, tương đương gần 71.000 tỷ đồng để duy trì bộ máy này hoạt động.
Chính vì vậy, yêu cầu tinh giản bộ máy, nâng cao chất lượng, hiệu quả hoạt động của đội ngũ cán bộ cấp cơ sở.
Càng trở nên cấp thiết hơn bao giờ hết.
Trong đó, hai giải pháp được quan tâm nhất là.
Nhất thể hóa chức danh lãnh đạo, quản lý và sáp nhập các cơ quan đảng, chính quyền có chung chức năng, nhiệm vụ.
Ngay tại hội nghị lần thứ 6 Ban Chấp hành Trung ương Đảng khóa 12.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng cũng đã nhấn mạnh việc thực hiện mô hình bí thư cấp ủy.
đồng thời là Chủ tịch Hội đồng Nhân dân.
Thực hiện bí thư cấp ủy, đồng thời là chủ tịch Ủy ban nhân dân cấp huyện, cấp xã, những nơi có đủ điều kiện.
Trên thực tế, mô hình nhất thể hóa đã được thực hiện nhiều năm nay.
Tại một số địa phương như Quảng Ninh, Vĩnh Phúc đã bước đầu thực hiện thành công mô hình này.
Qua đó nâng cao chất lượng cán bộ và tiết kiệm ngân sách nhà nước.
chị sếp phù hợp để thực hiện chủ trương này
Ủy ban nhân dân cấp huyện xã sẽ chỉ thực hiện ở những nơi có đủ điều kiện. Vậy thì theo ông, những điều kiện cần và đủ nào và ở những nơi nào thì sẽ phù hợp để thực hiện cái chủ trương này? Vừa rồi hội nghị Trung ương 6 của Ban Chấp hành Trung ương Đảng khóa 12.
Đã một trong xác định vấn đề hết sức quan trọng.
Đó là đổi mới cái cơ cấu tổ chức của hệ thống chính trị của chúng ta.
Coi đây xác định là một cái nhiệm vụ cấp bách cũng như là rất quan trọng.
Xác định là có ý nghĩa đặc biệt quan trọng.
Chính vì vậy một trong cái vấn đề đó là nhất thể.
Hóa một số chức danh, trong đó là xác định là bí thư cấp ủy.
Của các tỉnh thành phố trực thuộc Trung ương.
Đồng thời là Chủ tịch Hội đồng nhân dân cơ bản.
Đặc biệt tức là ở những nơi có điều kiện.
Thì bí thư cấp ủy, cấp huyện, cấp xã, đồng thời là chủ tịch Ủy ban nhân dân.
Nếu mà làm được những vấn đề này, tôi cho rằng là rất là tốt.
Và nó tạo ra một cái.
Nền hành chính có cái hiệu lực hiệu quả ngoài cái việc mà tinh giản biên chế ra.
Nhưng mà rõ ràng như là Trung ương 6 đã có đề cập là phải làm, phải từng bước.
Có lộ trình và làm hết sức là chắc chắn những nơi nào có điều kiện.
Thì mới thực hiện theo cái là bí thư cấp ủy của cấp huyện, cấp xã.
Đồng thời là Chủ tịch Ủy ban nhân dân.
Bởi vì chúng ta biết rằng là khi mà nhất thể hóa.
Một người mà làm hai chức vụ, vừa là lãnh đạo bên Đảng.
Mà lại là trực tiếp lại làm là lãnh đạo bên hành chính của nhà ủy ban dân.
Là cơ quan hành pháp của Hội đồng dân.
Thì nhiệm vụ là hết sức nặng nề.
Và đòi hỏi con người đó phải có đầy đủ năng lực, trí tuệ, nhiệt huyết.
Cũng như sức khỏe và cái đạo đức để mà thực hiện được cái nhiệm vụ của mình.
Cho nên chính vì vậy.
Là cái điều kiện đây nó đòi hỏi.
Trước hết là có một cái sự đồng thuận rất cao ở trong cấp ủy.
Và chính quyền cũng như nhân dân ở cái nơi đó.
Phải tạo sự đồng thuận.
Có sự đồng thuận.
Đồng thuận rất cao.
Vì đây do chủ trương của Đảng.
Và thấy cái lợi ích và cái sự cần thiết bắt buộc chúng ta phải làm bằng mọi giá.
Thì đấy là phải có sự đồng thuận.
Và tự đồng thuận đó rồi.
Thì cái thứ hai là một cái điều kiện có thể nói rất quan trọng.
Đó là con người.
Phải có con người như tôi nói trên.
Là đáp ứng được, vừa có năng lực.
Năng lực về lãnh đạo.
Năng lực về quản lý.
Vì vừa là công tác Đảng.
Vừa là hành pháp.
Cho nên là phải năng lực và lãnh đạo.
Năng lực quản lý trực tiếp.
Trách nhiệm và kể cả có sức khỏe.
Đáp ứng được với nhiệm vụ rất sức nặng nề.
Và đặc biệt là cái đạo đức.
Cái tinh thần trách nhiệm.
Cái đạo đức phải trong sáng.
Phải khách quan.
Chứ tránh việc là có cái quyền lực.
Ở trong tay rất lớn mà không khách quan.
Thì sẽ dẫn đến những các cái hệ lụy khác.
Như vậy là vừa phải có cái sự đồng thuận.
Nhưng yếu tố quan trọng ở đây là con người.
Với những cái năng lực quan trọng ở đây.
Bởi vì hai trong một, nắm giữ những cái trọng trách.
Rất là lớn và cái nhiệm vụ rất là lớn như vậy.
Thì ở trong thực tiễn.
Những cái kinh nghiệm mà triển khai ở đây.
Qua ông theo dõi, quan sát.
Các địa phương thì ông đánh giá như thế nào?
Về việc triển khai những cái bài học nào rút ra.
Từ những cái năng lực của những cái nơi.
Mà thực hiện triển khai cái chủ trương này?
Vừa rồi thì có một số nơi đã làm thí điểm.
Như là Quảng Ninh.
Thì đã làm tức là bí thư.
Cấp ủy đồng thời là chủ tịch Ủy ban nhân dân.
Thì trong qua mấy năm nay thì họ làm.
Thì cũng đã phải nói rằng là khẳng định đã tốt.
Và vẫn được duy trì tiếp được.
Nhưng mà cũng có nơi mà tôi được biết.
Đặc biệt là cấp xã.
Thì như vậy là bí thư.
Kiêm Chủ tịch Ủy ban dân.
Thì một thời gian không đáp ứng được.
Thì cũng lại phải tách ra.
Thế đây chúng tôi nói rằng là.
Cái khâu mà chuẩn bị con người.
Là hết sức quan trọng.
Mặc dù chúng ta làm nhưng mà không đáp ứng được.
Thì phải tách ra.
Chúng ta chưa chuẩn bị được con người.
Chưa nói về vấn đề là đồng thuận.
Là cái sự quyết tâm của cấp ủy và chính quyền ở đây.
Cho nên là qua kinh nghiệm rằng là.
Như tôi nói trên.
Cái điều kiện đó phải.
Hai cái điều kiện đó hết sức quan trọng.
Chúng ta phải tạo ra sự đồng thuận rồi.
Nhưng mà tìm được con người.
Để mà đáp ứng được.
Trào trề là làm như hội nghị trung ương.
Và đặc biệt là Tổng Bí thư luôn luôn nhấn mạnh rằng.
Là không có nóng vội. Không nóng vội.
Làm công tác tổ chức và đụng đến con người.
Thì phải hết sức thận trọng.
Chúng ta không nóng vội.
Chúng ta quyết tâm làm và kiên trì làm.
Nhưng mà đừng nóng vội.
Phải có lộ trình và đầy đủ các điều kiện.
Thì chúng ta thực hiện nó tốt.
Chứ nếu mà nóng vội.
Thì dẫn đến những cái hệ lụy không hay.
Tiến hành từng bước một.
Và điều đó không thể nóng vội.
Quyết tâm của Đảng trong việc tiếp tục đổi mới.
Sắp xếp tổ chức bộ máy của hệ thống chính trị.
Tinh giản biên chế.
Đã được đông đảo cán bộ lão thành.
Và cử tri cả nước ủng hộ.
Tuy nhiên, các cử tri cũng cho rằng.
Việc nhất thể hóa các chức danh cấp xã, huyện.
Phải được tiến hành cẩn trọng.
Từng bước, không nóng vội.
Vào thực tế cái đội ngũ cán bộ đã đáp ứng được.
Hai cái yêu cầu chức danh ấy chưa?
Chức danh bí thư khác.
Chức danh chủ tịch Ủy ban nhân dân các xã.
Phường, quận, huyện trở lên khác.
Hai chức danh nó khác.
Một chức danh đi sâu vào lãnh đạo của Đảng.
Một chức danh của chính quyền.
Tức là cụ thể hóa cái sự lãnh đạo của Đảng.
Thế thì tôi nói là.
Thực hiện trong điều kiện hiện nay thì cũng được.
Nhưng mà không tràn lan.
Không phải quận nào, xã nào, tỉnh nào cũng thực hiện.
Mà phải căn cứ thực tế cái năng lực.
Trình độ của đội ngũ cán bộ.
Và đánh giá cái trình độ năng lực của đội ngũ cán bộ.
Thì phải thông qua cái giám sát.
Cái khảo sát cái tín nhiệm của nhân dân.
Tránh khỏi cái lạm quyền.
Hoặc là cái độc quyền nó xảy ra.
Trong cái quá trình mà nhất thể hóa hai cái chức danh đó.
Thì chúng ta phải có quy chế cho chặt chẽ.
Quy chế của Đảng.
Rồi là của chính quyền.
Thế để làm sao được là sẽ kiểm soát được.
Hai là nhân dân.
Rồi các cái tổ chức là chính trị xã hội.
Phải kiểm soát được cái quyền lực đó.
Tôi tin rằng là có kẽ hở để cho lợi dụng.
Để mà thực hiện cái lạm quyền.
Cái độc quyền.
Những người đứng đầu ở các cái cơ quan bộ máy đó.
Cần phải là người tiên phong.
Để mà thực hiện cái chủ trương.
Tức là đổi mới và cải cách bộ máy.
Để làm cho bộ máy của mình càng ngày trong sạch.
Phục vụ nhân dân càng được nhiều.
Đóng góp cống hiến được nhiều.
Và số lượng càng càng giảm.
Để nâng cao cái hiệu quả của bộ máy nhà nước lên.
Nhất thể hóa cũng được cho là làm tinh giản biên chế chức danh.
Nhưng điều này cũng đồng nghĩa với những cái lo ngại rằng là.
Sẽ đụng chạm tới cái vấn đề quyền lợi.
Lợi ích của không ít lãnh đạo.
Vậy thì giải quyết bài toán này một cách hài hòa.
Sẽ như thế nào thưa ông?
Thì đương nhiên trong cái quá trình mà cơ cấu tổ chức lại.
Đổi mới, đặc biệt là tinh giản.
Cũng như là nâng cao cái hiệu lực hiệu quả của bộ máy nhà nước của chúng ta.
Thì chắc chắn là nó sẽ đụng chạm đến từng con người.
Từng bộ máy một.
Thì chúng ta sẽ phải đã có bài học kinh nghiệm.
Thì trước hết chúng ta trước hết là phải tạo một sự đồng thuận.
Thấy sự cần thiết không thể nào không làm được.
Bởi vì đứng trước một cái hệ thống chính trị.
Đặc biệt là bộ máy nhà nước.
Nó cồng kềnh, nó kém hiệu lực hiệu quả như vậy.
Vấn đề là xác định cái tư tưởng.
Dù có thể từng con người một có thể động chạm.
Nhưng mà đứng trước cái vì sự nghiệp chung.
Không thể cách nào khác.
Vì như Trung ương đã xác định.
Có ý nghĩa là quan trọng hàng đầu.
Và căn bản cũng như là hết sức quan trọng.
Cho nên là không thể không đặt. Cho nên là cái.
Vấn đề đầu tiên là mỗi cán bộ đảng viên của chúng ta.
Phải quán triệt và vì cái sự nghiệp chung.
Trước hết là phải như thế.
Thứ hai là chúng ta phải có một các cái giải pháp.
Về mặt cơ tổ chức.
Nó có lộ trình, có bước đi.
Và đồng thời có thể sắp xếp lại.
Và đồng thời có cái chế độ chính sách.
Cho những người mà khi quá trình mà tổ chức cơ cấu đổi mới lại.
Cơ cấu lại cũng như nhất thể hóa.
Dôi dư ra thì chúng ta sẽ phải có.
Nhưng mà trước hết là cái tư tưởng.
Phải mỗi cán bộ đảng viên phải xác định đây.
Vì cái sự nghiệp chung.
Rõ ràng như ông đã nói là.
Ở đây là một cái sự làm gương của những người đứng đầu.
Cán bộ đảng viên.
Cán bộ đảng viên. Noi gương.
Nhưng mà cái việc sắp xếp.
Cũng sẽ cần phải tính tới cái lợi ích hài hòa.
Thì cái việc sắp xếp tổ chức này.
Sẽ cân đối như thế nào thưa ông?
Tôi tức là thực ra nếu trong cái đổi mới sắp xếp lại tổ chức.
Bộ máy của cái hệ thống chính trị này.
Thì nó không chỉ dừng lại là cái nhất thể hóa.
Một số cái chức danh đó.
Như là ngay chính phủ vừa rồi.
Cũng đã có đề xuất là.
Ví dụ như là hợp nhất ba cái văn phòng.
Của Ủy ban dân, Hội đồng dân và đoàn đại biểu Quốc hội.
Thứ hai là ví dụ như hợp nhất một số các cái cơ quan.
Mà có tính chất tương tự nhau.
Như là kiểm tra thanh tra, như tổ chức và nội vụ.
Ví dụ vân vân.
Thế như vậy cũng không phải.
Thì sau này chúng ta sẽ phải làm một loạt.
Cái vấn đề như vậy.
Thì nó không phải chỉ có.
Đụng chạm đến những cái đồng chí lãnh đạo.
Mà khi nhất thể hóa.
Mà nó còn đụng chạm đến cả các đội ngũ.
Cán bộ đảng viên khác.
Trong bộ máy, trong hệ thống chính trị của chúng ta.
Nhưng mà như tôi nói trên.
Vì cái sự nghiệp chung.
Mà chúng ta không thể không làm.
Mà phải làm bởi vì.
Cái hệ thống chính trị chúng ta quá cồng kềnh.
Và đặc biệt là cái cồng kềnh không những là.
Chỉ tốn nhiều về.
Ngân sách nhà nước.
Nhưng cái chính là cái hiệu lực hiệu quả.
Cái mấu chốt là cái hiệu lực.
Cao được hiệu lực hiệu quả.
Thì sắp xếp này để nâng cao hiệu quả.
Cái nhất thể hóa cũng để.
Cái hiệu lực hiệu quả hơn.
Cái độ trễ trong cái quá trình lãnh đạo và.
Và thực thi nó cũng sẽ nhanh hơn.
Và nó cũng không có cái sự chồng chéo.
Không có sự mâu thuẫn.
Không có sự lấn sân giữa các cái cơ quan với nhau.
Nâng cao hiệu lực hiệu quả.
Là một cái ưu điểm quan trọng.
Nhưng nhiều người thì cũng có những cái sự lo ngại.
Khi cho rằng là việc thực hiện mô hình này.
Thì có thể sẽ nảy sinh ra.
Cái nhu cầu, cái yêu cầu quan trọng.
Về vấn đề kiểm soát quyền lực.
Tránh lạm quyền, tránh tình trạng vừa đá bóng.
Vừa thổi còi.
Vậy thì qua thực tiễn.
Thì chúng ta có thể có những cái bài học.
Lãnh đạo của nhiều địa phương giữ hai chức danh.
Và dẫn tới rất nhiều những cái.
Cái biểu hiện tiêu cực.
Vậy ông nhìn nhận thế nào vấn đề này?
Không phải chỉ có nhất thể hóa mới có cái vấn đề.
Là kiểm soát quyền lực.
Vì mỗi một chức danh đều có.
Cái quyền lực riêng của mình.
Thì cũng đã đòi hỏi phải có cái kiểm soát quyền lực rồi.
Cho nên Đảng ta cũng đã đặt ra.
Nhiều lần mà đồng chí Tổng Bí thư.
Cũng đã nói đấy, phải kiểm soát quyền lực.
Phải nhốt quyền lực lại, đúng không ạ? Đấy.
Đến bây giờ.
Nếu mà cái nhất thể hóa.
Thì rõ ràng là cũng đặt ra.
Cái kiểm soát quyền lực.
Cũng phải được tăng cường hơn.
Mà trong cái nghị quyết.
Hội nghị Trung ương 6 cũng đã đặt ra.
Bên cạnh là.
Nhất thể hóa, tăng cường.
Cái phân công, phân cấp, phân quyền.
Nhưng mà phải.
Hoàn thiện và tăng cường cái.
Pháp luật về cái kiểm soát quyền lực.
Thì tôi nghĩ rằng là.
Cái đó là đúng. Và chúng ta cũng đã thực hiện.
Và kiểm soát quyền lực có rất nhiều.
Các cái giải pháp.
Vấn đề là kiểm soát quyền lực bằng quyền lực.
Đặc biệt là nếu mà vi phạm.
Thì cũng phải có xử lý một cách kiên quyết.
Thay thế nguồn mà như vừa rồi.
Chúng ta cũng đã thấy trong thực tiễn.
Động đang làm. Vâng, đó là những kinh nghiệm.
Từ thực tiễn chúng ta có đầy đủ.
Các công cụ để có thể nâng cao.
Hiệu quả của công tác kiểm soát kiểm dịch.
Quyền lực, đặc biệt là vấn đề giám sát.
Một lần nữa xin được cảm ơn ông Nguyễn Tiến Dĩnh.
Đã dành thời gian đến với chương trình.
Của chúng tôi hôm nay. Thưa quý vị và các bạn, có.
Mấu chốt của việc triển khai mô hình nhất thể hóa này.
Được thành công hay không phụ thuộc.
Chủ yếu vào con người, bởi khi đảm nhiệm hai vai.
Ngoài năng lực trình độ cần có.
Đạo đức phẩm chất trong sáng. Và đến đây thì.
Chương trình Tâm điểm của Truyền hình Nhân dân cũng xin được kết thúc.
kính chào quý vị và hẹn gặp lại trong các chương trình tiếp theo